Mới đây, Công an tỉnh Hà Nam đã tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Trong 4 ngày qua, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh và Công an.
thành phố Phủ Lý đã phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện lập biên bản đối với 23 trường.
Hợp ra đường không có giấy tờ và không trình bày được lý do hợp lệ theo quy định, một trường hợp trốn.
Khỏi khu cách ly, xử phạt tổng số tiền 52 triệu 500 ngàn đồng. Nhằm đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Cho sức khỏe nhân dân, Công an tỉnh Hà Nam đề nghị nhân dân tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Chung tay phòng chống dịch, đồng thời phát hiện tố giác cung cấp thông tin cho các cơ quan chức năng.
Về các trường hợp hành vi vi phạm để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.